Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Lý Anh.
Trú tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là Võ Văn Quý, là anh rể của bị cáo.
Theo cáo trạng vào khoảng trưa ngày 2 tháng 6 năm 2021, trong lúc nhậu cùng nhau, Quý hứa cho anh Lý Anh mượn tiền.
Sau đó không thấy Quý thực hiện, Lý Anh đã cầm theo một con dao đâm nhiều nhát vào người làm Quý tử vong.
Lý Anh có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, chưa được xóa an tích.
Trong phần tranh luận tại phiên tòa, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án tù chung thân về tội giết người đối với bị cáo Trần Văn Lý Anh.
Hội đồng xét xử đã nghị án và dự kiến tuyên án vào ngày 4 tháng 8 tới đây.